Lữ đoàn 954 Không quân Hải quân đã thực hiện chuyến bay chở một bệnh nhân và một thai phụ từ đảo Trường Sa thuộc quần đảo Trường Sa về đất liền.
Mặc dù được thực hiện trong điều kiện khí tượng phức tạp, nhưng chuyến bay đã được bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Và các bệnh nhân đã được chuyển giao để theo dõi và điều trị tại Bệnh viện Quân y 87.
Từ sáng sớm, công tác bảo đảm kỹ thuật hàng không cho thủy phi cơ DHC-6 nhận nhiệm vụ bay cấp cứu ở quần đảo Trường Sa được thực hiện tỉ mỉ.
Hoạt động giáo dục, quán triệt nhiệm vụ cho tổ bay cũng tiến hành chú đáo với tinh thần trách nhiệm cao nhất, bảo đảm chuyến bay an toàn tuyệt đối.
Cùng tham gia tổ bay là 4 cán bộ y sĩ của Bệnh viện Quân y 87, Tổng cục Hậu cần với các trang thiết bị cần thiết.
Tại bệnh xá đảo Trường Sa lớn, công tác chăm sóc cứu chữa bệnh nhân luôn được y bác sĩ đảo quan tâm, chú đáo tận tình.
Hầu hết các trường hợp cứu chữa thường xuyên trong năm là ngư dân bị ốm đau hoặc tai nạn lao động trên biển.
Mỗi năm lên tới hàng chục trường hợp. Như ngư dân Dương Văn Cư, 45 tuổi.
Ở Hòn Rớ, Nha Trang bị tai nạn nặng ở vùng phổi trong tình trạng nguy hiểm.
Nhờ y bác sĩ bệnh xá Trường Sa cứu chữa, theo dõi tận tình một tuần qua.
Vết thương này đã có chuyển biến tích cực, mong muốn về bờ tiếp tục điều trị để sớm trở lại vươn khơi bám biển.
Điều trị cho ngư dân cũng như là cán bộ chiến sĩ trên đảo. Vì có những trường hợp nặng như là cái vết thương thấu bụng hay vết thương thấu ngực thì chúng tôi cũng đã cấp cứu và điều trị bước đầu tương đối tốt và bệnh nhân là ổn định ra viện. Đặc biệt là từ khi có cái khánh thành cái trung tâm y tế mới với nhiều trang thiết bị hiện đại.
Lần mang thai và sinh nở thứ ba này, thai phụ Lê Thị Trúc Hà có biểu hiện thiếu nước ối so với quy định.
Qua thăm khám ở bệnh xá đảo, mặc dù chị Hà và chồng rất mong muốn có thể sinh con nhỏ ngay trên đảo Tiền Tiêu, nơi tuyến đầu của Tổ quốc.
Nhưng do đảo chưa có bác sĩ chuyên khoa sản, lo ngại chị chuyển dạ sớm.
Nên chị Hà cũng đã chuẩn bị tư trang để vào đất liền sinh nở.
Chuyến bay kết nối Trường Sa với đất liền đã về bờ nhanh chóng trong một buổi sáng.
Các bệnh nhân đã được Lữ đoàn 954 Quân chủng Hải quân bàn giao cho các bác sĩ Bệnh viện Quân y 87 để tiếp tục theo dõi điều trị.
Nhờ những cánh bay.
Một công dân mới của Trường Sa sắp chào đời nhờ những cánh bay DHC-6 vươn cao, vươn xa.